Tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đã khởi công xây dựng tuyến cao tốc Vân Đồn - Móng Cái.
Cao tốc Vân Đồn Móng Cái dài hơn 80 km với tổng vốn đầu tư khoảng 11 tỷ đồng.
Điểm đầu của dự án nằm gần sân bay quốc tế Vân Đồn, kết nối với cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Điểm cuối đầu nối với đường dẫn cầu Bắc Luân 2.
Dự án do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển hạ tầng Vân Đồn.
Thuộc tập đoàn Sun Group làm chủ đầu tư.
Dự kiến thời gian thi công cao tốc Vân Đồn Móng Cái khoảng 22 tháng.